Trong lòng người cận vệ năm xưa lại ùa về, xen lẫn một niềm tự hào khó tả. Nhưng không gian vẫn bốn bề lặng lẽ, bác đành nằm im. Một chiều tháng 5 năm 2019, các phóng viên truyền hình nhân dân đã may mắn được gặp người lính cận vệ năm xưa tại một ngôi nhà nhỏ trên phố Đội Cấn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Một không gian rất đỗi giản dị, gọn gàng.
Tại vị trí trang trọng nhất của phòng khách là bàn thờ Bác Hồ.
Bức ảnh trang nghiêm với ánh mắt hiền từ của bác như cùng cháu con sum họp tại nơi này.
Bác là người cha, người ông trong gia đình của người lính cận vệ năm.
Trong trái tim nhân loại, cả cuộc đời Bác chăm lo cho hạnh phúc nhân dân.
Cả cuộc đời Bác hy sinh.
Người Việt Nam chúng ta thật vinh hạnh.
Có một dân tộc bất khuất kiên trung, cần cù dũng cảm.
Có một vị lãnh tụ vĩ đại đối với dân tộc Việt Nam mà đối với cả thế giới.
Người là một nhà lãnh đạo kiệt xuất, nhưng cuộc sống của người vô cùng giản dị và nhân ái.
Ở bên người ta thấy mình được lớn thêm lên, được chở che, nâng đỡ, được giáo dục bằng cả tấm lòng của người ông, người bác, người cha.
Người đã mang lại cho chúng ta tất cả: độc lập, tự do, cơm ăn, áo mặc, học hành, tiến bộ.
Bởi vậy, khi Bác còn sống, người Việt Nam chúng ta.
Cả thế giới đều mơ ước được gặp Người dù một lần, dù chỉ trong chốc lát.
Kể từ khi Bác về với thế giới người hiền đến nay.
Dòng người vô tận ở khắp các vùng miền của đất nước.
Ở hơn 150 nước trên trái đất này.
Hội tụ về ngôi nhà sàn Bác ở 15 năm cuối cùng của cuộc đời người.
Và bên lăng Bác nằm yên nghỉ ngàn thu.
Để như có cái may trong cuộc đời mình có một lần gặp Bác.
Với tôi thật vinh hạnh hơn tất cả biết bao nhiêu mơ ước của.